Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nam.
Vừa bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Thị Thu Huyền, trú tại xã Khả Phong, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Và Hoàng Thị Anh, chú tại xã Hoàng Đông, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đang giao dịch mua bán khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc.
Tại khu vực khu công nghiệp Đồng Văn 2, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ hai thùng các tông.
Bên trong có chứa 4.000 chiếc khẩu trang y tế không có tem nhãn theo quy định.
Quá trình kiểm tra, Huyền và Anh không xuất trình được giấy tờ và hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số khẩu trang nói trên.
Bước đầu cả hai khai nhận mua khẩu trang trôi nổi trên thị trường qua mạng internet.
Với giá 7.400 đồng một chiếc về để bán kiếm lời.
Lực lượng chức năng đã tiến hành tịch thu toàn bộ số khẩu trang nói trên.
Và lập biên bản xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau một thời gian lập án truy xét vào tối ngày 28 tháng 2.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu thành phố Đà Nẵng.
Đã bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Thanh Nguyên, chú tại phường Bình Hiên, quận Hải Châu.
Là thủ phạm chuyên thực hiện các vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố.
Được biết Nguyễn Thanh Nguyên từng có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Mới ra tù đầu năm 2019.
Nguyên đã rất tinh vi khi thực hiện hành vi phạm tội của mình.
Nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Đến tối ngày 28 tháng 2, khi phát hiện Nguyên chuẩn bị thực hiện tội.
Tại ngã tư Phan Đăng Lưu, giao Lê Thanh Nghị.
Công an quận đã bắt giữ khẩn cấp đối tượng.
Tại cơ quan công an, Nguyên khai nhận với thủ đoạn lợi dụng sự sơ hở của phụ nữ.
Thường xuyên đeo dây chuyền, túi xách tại những tuyến đường đông đúc.
Đối tượng đã áp sát và thực hiện trót lọt được 7 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Hiện công an quận Hải Châu đang củng cố hồ sơ điều tra và làm rõ các vụ án có liên quan.
Dùng điện thoại đang sạc pin để chơi trò chơi.
Một bé trai 12 tuổi ở tỉnh Đắk Lắk bị thương nặng khi điện thoại phát nổ.
Đến trưa nay, các bác sĩ tại khoa chấn thương chỉnh hình.
Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên vẫn đang tích cực điều trị cho bé trai này.
Vậy là lại có thêm một trường hợp đáng tiếc nữa xảy ra khi sử dụng điện thoại trong lúc đang sạc pin.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 28 tháng 2.
Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên tiếp nhận bệnh nhân Trần Minh Trí, 12 tuổi.
Chú xã Ea Hờ Đinh, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Trong tình trạng chấn thương dập nát bàn tay trái.
Mất hai ngón tay 4 và 5, mất rất nhiều da cơ.
Theo cháu trai, bàn tay bị dập nát là do điện thoại phát nổ.
Trong lúc vừa sạc pin vừa chơi trò chơi.
1 giờ là cháu có điện thoại sắp hết pin.
Cắm vào sạc, vừa sạc vừa chơi.
Trò chơi với Facebook.
Chơi khoảng 50 phút.
trong lúc một h là điện thoại sắp hết pin
Thương dập nát bàn tay, mất hai ngón 4 năm do là điện thoại sạc bị nổ. Một cái tổn thương rất là nặng nề. Hiện tại là cái ngón 1.
Là đánh giá tiên lượng là cũng có nguy cơ để hoại tử. Tình huống bệnh nhân này là cũng lần đầu tiên tụi tôi tiếp nhận một bệnh nhân như vậy.
Nói chung đây là một tình huống cũng rất hy hữu.
Nhưng mà cũng một dấu hiệu cảnh báo cho người dân.
Là về tình trạng là vừa sử dụng điện thoại mà vừa cắm sạc.
Cũng theo bác sĩ Huỳnh, đến thời điểm hiện tại.
Bệnh nhân không có dấu hiệu sốt, không có dấu hiệu bị nhiễm trùng.
Vết thương ít dỉ dịch và các ngón 1, 2, 3 còn hồng.
Nhưng khả năng hoại tử các ngón này cũng rất cao.
Quá trình điều trị, bệnh nhân Trí còn phải tiến hành phẫu thuật thêm nhiều lần.
Và việc lấy lại chức năng vận động của bàn tay trái cho bệnh nhân là rất khó khăn.
Cần có sự phối hợp của cả bệnh nhân và người nhà.
Bắt đầu từ 15 giờ chiều ngày hôm nay.
Giá xăng E5 RON 92 được điều chỉnh giảm 157 đồng một lít.
Còn xăng RON 95 giảm 253 đồng một lít.
Cụ thể, giá xăng E5 RON 92 được điều chỉnh giảm 157 đồng một lít.
Xăng RON 95 giảm 253 đồng một lít.
Dầu diesel giảm 390 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 278 đồng một lít.
Chỉ riêng dầu ma rút được điều chỉnh tăng 102 đồng một kg.
Như vậy, sau điều chỉnh giá bán các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường.
Có mức giá tối đa như sau.
Xăng E5 RON 92 không cao hơn 18.346 đồng một lít.
Xăng RON 95 là 19.127 đồng một lít.
Dầu diesel là 14.785 đồng một lít.
Dầu hỏa 13.676 đồng một lít.
Và dầu ma rút là 11.754 đồng một kg.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24.
Được phát sóng vào lúc 18 h hàng ngày trên kênh INTV.
Chương trình sẽ tiếp tục với những tin tức trong nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, chiều nay 29 tháng 2, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức buổi họp khẩn liên quan đến công tác phòng dịch.
Trong bối cảnh dịch bệnh bùng phát trên toàn thế giới.
Ông Nguyễn Thành Phong, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì cuộc họp.
Theo báo cáo của hệ thống giám sát dịch bệnh.
Tình hình dịch bệnh Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh tính đến 16 h ngày 29 tháng 2 năm 2020.
Tổng số người được xác định mắc Covid-19 là 3 trường hợp.
Đến nay cả ba trường hợp đều đã khỏi bệnh và xuất viện.
Tổng số người nghi ngờ mắc bệnh là 46 trường hợp.
Tất cả đều có kết quả xét nghiệm âm tính.
Tổng số người tiếp xúc với người mắc bệnh là 44 trường hợp.
Tất cả đều đã kết thúc thời gian theo dõi 14 ngày và không có triệu chứng mắc bệnh.
Hiện có 226 trường hợp đang được cách ly tại khu cách ly tập trung của thành phố ở huyện Củ Chi.
Tổng số người được cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung của quận huyện là 68 trường hợp.
Hiện đã có 51 người kết thúc thời gian theo dõi 14 ngày.
Còn 17 người đang được tiếp tục theo dõi.
Tổng số người được cách ly tại nhà nơi lưu trú là hơn 3 trường hợp.
Hiện đã có 2.967 trường hợp hết thời gian theo dõi.
Còn 52 trường hợp đang tiếp tục được theo dõi.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có quyết định về việc cho học sinh nghỉ học để phòng dịch.
Cụ thể đối với học sinh lớp 12, cả giáo dục phổ thông và giáo dục thường xuyên.
Nghỉ học đến hết ngày 8 tháng 3.
Học sinh mầm non và phổ thông kể cả giáo dục thường xuyên từ lớp 1 đến lớp 11.
Cùng học viên các trung tâm tinh học, ngoại ngữ, cơ sở dạy thêm giáo dục kỹ năng sống.
Nghỉ học đến hết ngày 15 tháng 3.
Học sinh, sinh viên, học viên khối giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn thành phố.
Sẽ nghỉ học đến hết tháng 3 năm 2022.
Cũng liên quan đến công tác này, Sở Lao động Thương binh Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Hiện nay công tác rà soát thống kê lao động nước ngoài đến từ các vùng dịch.
Được tổng hợp từ 612 doanh nghiệp với 4.815 lao động là người nước ngoài.
Có 1.116 trường hợp đã được cách ly và quay trở lại làm việc bình thường.
Theo Sở Y tế thành phố, ngoài việc cách ly những trường hợp đi từ các địa phương của Trung Quốc.
Đến thành phố, ngành y tế cũng đã thực hiện việc cách ly đối với các trường hợp.
Đến từ hai địa phương của Hàn Quốc.

Liên quan đến phòng chống dịch Covid-19 cho doanh nghiệp, nhất là doanh nghiệp có chuyên gia lao động nước ngoài.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố kiến nghị tạm thời dừng giấy phép lao động cho người lao động nước ngoài.
Đến từ vùng dịch các tỉnh Daegu và Gyeongsang của Hàn Quốc.
Đối với người lao động quốc tịch Hàn Quốc đã được cấp giấy phép.
Sẽ tiến hành kiểm tra dịch tễ trước khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm cũng chỉ đạo phải tăng cường kiểm tra giám sát các trường hợp nhập cảnh từ vùng dịch. Hiện số lượng lao động từ các vùng dịch như Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật.
Và làm việc tại thành phố rất nhiều.
Ngoài ra, số du khách đến tham quan từ các quốc gia trên cũng khá đông.
Nếu không triển khai các giải pháp giám sát chặt chẽ, chắc chắn nguy cơ lây nhiễm Covid-19 rất cao.
Nhằm đảm bảo an toàn cho thành phố trước diễn biến khó lường của dịch bệnh.
Ubnd tp đồng ý với những đề xuất của Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Là tạm thời ngừng cấp giấy phép mới đối với lao động nước ngoài đến từ vùng dịch.
Trường hợp lao động nước ngoài đã được cấp phép rồi và trở lại Việt Nam làm việc.
Buộc cơ quan chức năng phải tăng cường rà soát, kiểm tra, theo dõi sức khỏe.
Để kịp thời cách ly khi người lao động nước ngoài có những biểu hiện của dịch bệnh covid mười chín.
Mặc dù dịch bệnh Covid-19 vẫn chưa có dấu hiệu thuyên giảm.
Các bệnh viện vẫn tổ chức tiếp đón bệnh nhân nước ngoài đến khám chữa bệnh.
Song song đó, nhiều biện pháp phòng ngừa để tránh lây nhiễm chéo, nhiễm trùng bệnh viện cũng đã được thực hiện.
Và bên cạnh đó, một bộ phận không nhỏ khách nước ngoài vẫn chọn thành phố Hồ Chí Minh là điểm đến.
Để khám và điều trị bệnh bởi họ tin tưởng vào hệ thống y khoa Việt Nam nói chung và tin tưởng bác sĩ Việt.
Tính đến ngày hôm nay, ngày 29 tháng 2, Việt Nam chưa có thêm ca nhiễm Covid-19 mới.
Tại tp hcm, kể từ sau khi bệnh nhân nhiễm Covid-19 cuối cùng xuất viện.
Hiện có 226 trường hợp đang được cách ly tại khu cách ly tập trung ở huyện Củ Chi, tp hcm.
Mặc dù dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp, việc tp hcm khống chế tốt covid mười chín.
Giúp người bệnh yên tâm hơn. Trong đó không ít người nước ngoài đã chọn thành phố Hồ Chí Minh là điểm đến khám chữa bệnh.
Bệnh nhân nước ngoài đến khám ở Bệnh viện Quốc tế City chúng tôi đó thì nó rất đa dạng.
Nhưng phần lớn là những bệnh nhân đến từ Campuchia, đến từ Nhật Bản và một số các cái nước khác nữa.
Ví dụ như người Trung Quốc hoặc là những khách du lịch cả kể người Anh, người Mỹ, Canada và các nước khác cũng có đến đây.
Tuy nhiên cái số lượng lớn thì là bệnh nhân Campuchia.
Và người Nhật là những cái người mà thường xuyên đến, hoặc là Hàn Quốc.
Theo quan sát của chúng tôi, tại các bệnh viện có đông lượng bệnh nhân nước ngoài đến khám và điều trị.
Như Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm, Bệnh viện Quốc tế City.
Việc sàng lọc cách ly người bệnh nói riêng và các bệnh nhân người nước ngoài nói chung.
Được triển khai nghiêm ngặt, đồng bộ để đảm bảo tránh lây nhiễm chéo tại bệnh viện.
Đặc biệt là tránh nhiễm trùng bệnh viện.
Người bệnh được thông tin đầy đủ.
Bệnh viện có tất cả các standee, có băng rôn.
Có những cái tivi để giúp cái thông tin cho người bệnh biết.
Về cái dịch bệnh, về cái tình hình dịch bệnh, về cái cách phòng ngừa.
Tại cổng thì có thêm là có phát loa cho người bệnh.
Tất cả người bệnh đến bệnh viện thì có nhân viên ngay từ cổng là thực hiện cái việc sàng lọc.
Tức là bệnh viện tổ chức là hai cái phiếu sàng lọc.
Một phía sàng lọc thứ nhất là về yếu tố dịch tễ.
Và nếu người bệnh mà có yếu tố dịch tễ thì được nhân viên.
thực hiện cái việc sàng lọc
Thực hiện tiếp cái phiếu sàng lọc thứ hai.
Để căn cứ vào đó để phân loại là người bệnh này có nằm trong nhóm.
Ca nghi ngờ hay ca có thể hay không.
Virus corona mới hay là Covid 19 hiện nay đó.
Thì chúng tôi không phân biệt là người nước ngoài hay là người trong nước.
Bệnh nhân là người Việt Nam hay là không phải người Việt Nam.
Thì chúng tôi đều có những cái biện pháp như nhau.
Tức là kể cả nhân viên y tế.
Và khách đến thăm viếng cũng như người bệnh nhân.
Thì chúng tôi đều có một cái.
Quá trình sàng lọc bệnh ngay từ khi.
Bước vào cửa của bệnh viện.
Như các bạn đã thấy ở phía trước.
Là chúng tôi đo nhiệt độ.
Và sau đó hỏi thăm về cái tình hình những cái triệu chứng mà bệnh nhân đến khám.
Nếu có những cái biểu hiện mà nghi ngờ là.
Bệnh lý của đường hô hấp và nghi ngờ nhiễm Covid 19.
Thì chúng tôi chuyển sang cái đơn vị sàng lọc.
Để có thể.
Tiến hành những cái biện pháp tiếp theo.
Còn chúng tôi không phân biệt đây là người Việt Nam hay người nước ngoài vì tất cả các biện pháp này đều thực hiện như nhau.
Tất cả các bệnh viện.
Trên toàn quốc đều đã được hướng dẫn.
Cách thức phân luồng bệnh nhân.
Cái phân luồng hành dân tạo ra những cái luồng hành lang riêng cho những cái người.
Có những triệu chứng mà bị Covid để cho họ không đi cùng.
Chung cái luồng.
Mà các bệnh nhân khác để phòng tránh cái chuyện là có thể là lây lan cái nguy cơ.
Đến thời điểm hiện tại.
Khi tp hcm hoàn toàn không có ca nhiễm covid mười chín.
Hầu hết các bệnh nhân người nước ngoài đều cho biết rất yên tâm khi chọn các bệnh viện lớn ở tp hcm để điều trị.
được ra nó không thể càng nâng lên ở việt nam
thực ra có virus corona nó không thể đưa người chứng minh vào khu vực đó

nó có thể đưa người chứng minh vào khu vực đó
Mặc dù dịch bệnh tại tp hcm đã được khống chế.
Sở Y tế tp hcm vẫn kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Chuyển các chuyến bay từ Hàn Quốc về các sân bay khác để giảm áp lực cho sân bay Tân Sơn Nhất.
Triển khai khu cách ly tập trung thứ hai của thành phố.
Để đáp ứng công tác cách ly người về từ vùng dịch.
Kiểm soát phòng chống dịch ngay tại các cửa khẩu để cách ly kịp thời.
Lấy mẫu xét nghiệm, tổ chức cách ly y tế ngay các trường hợp về từ vùng có dịch của Trung Quốc.
Từ Hàn Quốc và vùng có dịch của vùng lãnh thổ của các nước khác.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thưa quý vị và các bạn, để ngăn chặn những cơ sở sản xuất gây ô nhiễm môi trường.
Tiếp tục phá niêm phong để sản xuất.
Ủy ban Nhân dân quận 12 ngoài việc cho dựng những rào chắn.
Thì Ủy ban quận không thể tổ chức cưỡng chế hay áp dụng biện pháp mạnh.
Với những cơ sở vi phạm bởi còn gặp nhiều vướng mắc.
Vậy vướng mắc đó là gì?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận của phóng viên bản tin.
Nhịp sống 24/7.
Với những rào chắn như thế này.
Thì những xe tải chở nguyên vật liệu cho các công ty gây ô nhiễm môi trường.
Không thể vào được con hẻm.
Cùng với việc lập rào chắn.
Ủy ban nhân dân quận 12 còn ra những văn bản khẩn.
Yêu cầu bố trí lực lượng chốt chặn 24 trên 24.
Ở ngay đầu con hẻm.
Nhằm chống lại việc tái diễn sản xuất gây ô nhiễm môi trường.
Lúc chưa lập chốt thì họ cũng ra ra vào vào, lập chốt thì nó ngưng. Thế họ có làm lén lút hay nào? Lén lút thì.
Chừng khi nào chốt có thì không có lén lút, nhưng mà không chốt không có, anh cũng có lén lút cũng làm.
Công ty này đã bị niêm phong từ năm hai nghìn.
Cùng với ba cơ sở khác và buộc phải di dời.
Tuy nhiên đến nay cứ hễ không thấy cơ quan chức năng.
Là họ lại tiếp tục sản xuất.
Không chấp nhận cảnh sống chung với ô nhiễm.
Người dân ở khu phố 5 này đã nhiều lần lên tiếng.
Đến năm 2016 thì tất cả là 21 cơ sở đã di dời 17 cơ sở.
Hiện nay là toàn phường Đông Thuận, riêng khu 5 còn là 4 cái.
Thì hiện nay vẫn còn ô nhiễm là do nó đốt cái chất hạt điều.
Thì qua ngày 20 tháng 2 vừa qua.
Thì văn bản Ủy ban nhân dân thành phố là yêu cầu.
Các cơ sở là xử lý chất thải.
Không gây ô nhiễm môi trường nữa.
Đối với nhân dân khu 5 kiến nghị với thành phố.
Với các ban ngành đoàn thể.
Thì sớm kiểm tra.
Yêu cầu là các cơ sở đó thực hiện đúng theo văn bản.
Của Ủy ban nhân dân thành phố.
Tuy nhiên, dù có kiểm tra phát hiện được.
đối tượng vẫn đang sản xuất
Gây ô nhiễm thì theo Ủy ban nhân dân.
Quận 12, biện pháp xử lý.
Vẫn là xử phạt hành chính.
Hiện chưa có biện pháp chế tài nào cho hoạt động vi phạm này.
Ngay cả biện pháp cưỡng chế.
Hiện nay cái việc.
Khó khăn vướng mắc.
Là có nhiều cái trường hợp.
Cơ quan chức năng đã áp dụng.
Hình thức là tạm đình chỉ.
Hoặc là buộc khắc phục.
Nhưng mà người ta, cái đối tượng vi phạm.
Tổ chức cá nhân vi phạm thì không chấp hành.
Và thực tế là.
Mình nếu mà theo quy định thì.
Không chấp hành thì bị cưỡng chế.
Nhưng hiện nay là Ủy ban nhân quận.
Chưa có ban hành được.
Những quyết định cưỡng chế.
Là bởi vì nó vướng mắc.
Trong cái luật xử lý vi phạm hành chính.
Không quy định cụ thể.
Cái biện pháp để cưỡng chế.
Hiện vẫn còn 421 cơ sở ô nhiễm môi trường.
Không chịu di dời.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng đã có chỉ đạo.
Quận 12 áp dụng mọi hình thức xử.

Lĩnh vực khác để tổng kiểm tra xử lý.
Một cơ sở gây ô nhiễm.
Phải thực hiện biện pháp khắc phục và di dời.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Ngay sau đây, Việt Phong xin được mời quý vị.
Cùng trở lại trường quay Hà Nội.
để tiếp tục bản tin an ninh hai mươi bốn h
hãy đăng ký kênh để nhận thông báo về các bạn nhiều hơn
Sĩ công an xung phong về cơ sở. Nổ nhà máy hóa chất ở Ấn Độ khiến hơn.